Thưa quý vị, Việt Nam đã chính thức mở cửa du lịch theo chủ trương của chính phủ.
Theo đó, các chính sách miễn thị thực, xuất nhập cảnh lần lượt được khôi phục như trước giai đoạn COVID-19.
Tạo điều kiện tốt nhất cho du khách đến với Việt Nam.
Tại buổi họp báo thông báo về việc mở cửa lại du lịch, Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Nguyễn Trùng Khánh công bố.
Việt Nam chính thức mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Từ nay, khách du lịch quốc tế có thể đến Việt Nam thông qua đường bộ, đường biển, đường hàng không.
Quy định nhập cảnh dựa trên hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, áp dụng chung cho mọi đối tượng, không có quy định riêng cho khách du lịch.
Cùng ngày, Văn phòng Chính phủ có văn bản thông báo ý kiến của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh về việc khôi phục chính sách xuất nhập cảnh của Việt Nam.
Theo đó, chính phủ đồng ý khôi phục từ ngày 15 tháng 3 các biện pháp thủ tục về xuất nhập cảnh đối với người nước ngoài và người Việt Nam định cư ở nước ngoài như trước khi áp dụng các biện pháp hạn chế nhằm phòng chống dịch COVID-19.
Việc khôi phục dựa trên cơ sở phù hợp với luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Bộ Công an, Bộ Ngoại giao và các bộ cơ quan liên quan được giao khẩn trương thực hiện nghị quyết số 32 của Chính phủ vừa ban hành về việc miễn thị thực có thời hạn cho công dân 13 nước.
Bộ Ngoại giao có trách nhiệm chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan xây dựng chính sách xuất nhập cảnh với các đối tác trong khuôn khổ quan hệ song phương, đa phương.
Song song tiếp tục đàm phán với các nước về công nhận hộ chiếu vaccine của nhau, tạo thuận lợi cho công dân Việt Nam đến nước ngoài.
Đồng thời ban hành hướng dẫn áp dụng hộ chiếu vaccine của người nước ngoài tại Việt Nam và thông báo với các nước vùng lãnh thổ có liên quan về sự thay đổi trong chính sách xuất nhập cảnh của Việt Nam.
Chính phủ cũng giao Bộ Y tế hướng dẫn về điều kiện y tế.
Đối với người nhập cảnh phù hợp với tình hình mới.
Trong khi khách quốc tế còn chờ hướng dẫn quy định cụ thể nhập cảnh vào Việt Nam, khách du lịch Việt đã nườm nượp từng đoàn xuất ngoại sau 2 năm bị Covid-19 cùng chân.
Theo ghi nhận của các công ty lữ hành, từ khoảng giữa tháng 2, số lượng khách đặt tour xuất ngoại bắt đầu tăng nhiệt và ngày càng sôi động.
Bà Nguyễn Nguyệt Vân Khanh, Phó Giám đốc Ban tiếp thị công ty du lịch Vietravel cho biết cuối tháng 2, công ty đã đưa đoàn charter 180 khách đi hành hương Ấn Độ.
Khởi hành từ Hà Nội và đoàn 45 khách đi Dubai khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 4 tháng 3.
Đây là hai đoàn khách outbound khởi hành đầu tiên của Vietravel trong năm 2022.
Như vậy, sự kiện 15 tháng 3 là mốc quan trọng đánh dấu thời điểm Việt Nam sẵn sàng đón khách quốc tế.
Cùng với việc tháo gỡ các chính sách liên quan nhập cảnh như visa, xét nghiệm COVID-19, cách ly.
Hy vọng những điều kiện thông thoáng sẽ mở nốt chiếc chìa khóa cuối cùng để du lịch thật sự trở lại.
Khiến các doanh nghiệp lữ hành hoàn toàn hồi phục sau thời gian dài đóng băng vì dịch bệnh.
Hòa chung tinh thần mở cửa du lịch trên cả nước, các điểm tham quan du lịch ở Hà Nội đã mở cửa để đón khách trong nước.
Và chờ ngày du khách quốc tế đến Việt Nam.
Sau nhiều ngày im ắng, khu vực Hồ Hoàn Kiếm náo nhiệt hơn hẳn khi cầu Thê Húc dẫn vào đền Ngọc Sơn đông khách tham quan chụp ảnh.
Khu di tích này đã mở cửa đón khách gần một tháng nay và được kỳ vọng sẽ sớm đông đúc như xưa.
Bởi trước khi có dịch Covid-19, nơi đây luôn là điểm thu hút rất nhiều du khách quốc tế đến tham quan vãn cảnh.
Cách đó khoảng 2 km, khu di tích Hội quán Quảng Đông số 22 Hàng Buồm, nơi trưng bày các tác phẩm nghệ thuật và thư pháp cũng đã mở cửa.
Đón khách tới tìm hiểu và chụp ảnh.
Một người quản lý tại đây cho biết, hội quán mở cửa miễn phí cho khách tham quan, khách chỉ phải quét mã QR để kiểm soát COVID-19.
Tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, cánh cửa cũng được rộng mở để đón du khách từ cách đây một tháng.
Một du khách nói, chúng tôi đã mở.
Cho khách trong nước tới tham quan, vì thế việc đón khách quốc tế sắp tới cũng không có gì thay đổi, tất cả đều đã sẵn sàng. Trước đại dịch, lượng du khách quốc tế đổ về Hoàng Thành Thăng Long mỗi ngày rất đông, chúng tôi đang chuẩn bị kỹ càng mọi thứ để có thể đón du khách một cách an toàn nhất. Mới đây, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm quyết định tổ chức lại hoạt động của phố đi bộ Hồ Gươm và phụ cận trong khung từ 19 giờ thứ Sáu đến 24 giờ Chủ nhật hàng tuần, thời gian mở cửa bắt đầu từ ngày 18 tháng 3. Quận Hoàn Kiếm cũng mở lại hoạt động không gian tuyến phố đi bộ, thương mại, dịch vụ Hàng Đào đến Hàng Giấy.
Không gian đi bộ mở rộng sang khu bảo tồn cấp 1, khu phố cổ Hà Nội, không gian đi bộ phía Nam, khu phố cổ Hà Nội kết nối với phía Bắc.
Thời gian hoạt động từ 19 h đến 24 h của 3 ngày cuối tuần.
Du khách được khuyến cáo không tham gia không gian đi bộ khi có biểu hiện ho sốt, khó thở hoặc đang trong thời gian cách ly tại nhà.
Thực hiện quét mã QR khai báo y tế 5K.
Như vậy, hoạt động của phố đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm được khởi động trở lại sau gần một năm dừng để phòng chống dịch COVID-19.
Điều này được kỳ vọng sẽ kéo những dịch vụ ban đêm khởi sắc theo, góp phần thu hút khách du lịch.
Trong khi đó, tại khu vực ngoại thành, nổi bật nhất là khu thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương đã mở cửa bán vé trở lại cho khách du lịch từ 11 tháng 2.
Sau hơn một tháng, nơi đây vẫn đang thu hút số lượng lớn khách trong nước kéo về du xuân.
Trước khi dịch bùng phát, đây là một trong những địa điểm thu hút rất đông du khách trong và ngoài nước bởi sở hữu phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp.
Ngoài ra, trả lời báo chí, lãnh đạo Sở Du lịch Hà Nội cho biết trong năm nay, Sở sẽ phối hợp với các doanh nghiệp lữ hành uy tín tập trung nâng cấp, phát triển sản phẩm du lịch tại 4 tuyến chính.
Từ trung tâm thành phố đến làng gốm Bát Tràng Gia Lâm, Hương Sơn Mỹ Đức, Thạch Thất, Quốc Oai và Sơn Tây Ba Vì nhằm kích thích du khách khám phá những điểm tham quan tại khu vực ngoại thành.
Liên quan đến tình hình phòng chống COVID-19 tại Hải Phòng, mới đây Ủy ban nhân dân tỉnh này vừa có văn bản đồng ý đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao về việc cho phép thử nghiệm hoạt động trở lại đối với dịch vụ kinh doanh karaoke, vũ trường trên địa bàn thành phố trong 2 tháng.
Thời gian thực hiện từ hôm nay 15 tháng 3 đến 15 tháng 5.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường và các đối tượng sử dụng các dịch vụ này phải thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, hướng dẫn của Sở Y tế, Sở Văn hóa và Thể thao và các nội dung đã cam kết.
Ubnd tp Hải Phòng giao Sở Văn hóa và Thể thao thành phố chủ trì cùng Sở Y tế, Công an thành phố và các cơ quan liên quan hướng dẫn cụ thể, kiểm tra giám sát các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường trên địa bàn thành phố trong quá trình thử nghiệm hoạt động trở lại.
Và đảm bảo tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 và hướng dẫn của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, căn cứ kết quả hoạt động thử nghiệm và diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Ubnd tp Hải Phòng sẽ có điều chỉnh về hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng cho phép thử nghiệm hoạt động trở lại đối với các đơn vị chiếu phim, các rạp chiếu phim trên địa bàn thành phố.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé